Sau 5 ngày xét xử và 1,5 ngày nghị án, dự kiến chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án đối với bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và đồng phạm trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Quốc Cường từ 7 đến 8 năm tù, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế Nguyễn Việt Hùng từ 3 đến 4 năm tù, cựu công chức Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh Lê Đình Thanh từ 2 đến 3 năm tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược từ 4 đến 5 năm tù, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo khác thuộc công ty VN Phạc Ma bị đề nghị từ 11 đến 20 năm tù.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty Viên Phọc Ma bị đề nghị 20 năm tù.
Tổng hợp với bản án 17 năm tù của bản án trước, buộc bị cáo Nguyễn Minh Hùng phải chấp hành hình phạt chung của cả hai bản án là 30 năm tù.